Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, nhiều khách sạn ở Đà Nẵng đã đăng ký làm cơ sở cách ly cho du khách nhằm hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ với mong muốn thể hiện trách nhiệm của doanh nghiệp đối với cộng đồng.
Sau khi được các ngành chức năng tích cực vận động, đến nay tại thành phố Đà Nẵng đã có nhiều khách sạn đăng ký làm cơ sở cách ly cho du khách, chuẩn bị đủ số lượng 700 phòng theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt trong đó có một số khách sạn ủng hộ hoàn toàn cơ sở vật chất miễn phí để thực hiện việc cách ly người nước ngoài.
Hiện Đà Nẵng đã tạm dừng nhập cảnh nên lượng khách vào rất ít. Sở Du lịch đang phối hợp với các địa phương và ngành y tế, công an đi kiểm tra chất lượng các khách sạn đáp ứng tiêu chí để trở thành điểm cách ly, vừa bảo đảm chăm sóc được sức khỏe cho người cách ly, vừa bảo vệ được nhân viên phục vụ du khách trong thời gian cách ly.